Hàn Quốc và Mỹ đã tổ chức một cuộc tập trận bắn đạn thật phối hợp quy mô lớn gần với biên giới liên triều.
Trong một màn phô trương hỏa lực dữ dội của hai nước đồng minh trong bối cảnh gia tăng các mối đe dọa từ Triều Tiên.
Cuộc tập trận kéo dài 4 ngày này diễn ra tại khu liên hợp bắn đạn thật Rodriguez ở Pocheon.
cách khu phi quân sự Liên Triều khoảng 30 km về phía nam, với sự tham gia của hơn 800 binh sĩ.
Và khoảng 100 khẩu pháo, xe bọc thép và thiết bị.
Sư đoàn bộ binh cơ giới thủ đô của quân đội Hàn Quốc cùng với sư đoàn bộ binh số 2 của Mỹ.
Sư đoàn hỗn hợp Hàn Mỹ đã thành lập các đơn vị chung để huấn luyện tập trung vào việc tăng cường khả năng tương tác.
Và khả năng vận hành các khí tài hỏa lực kết hợp.
Cũng trong ngày 23 tháng 3, Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Yoshimasa Hayashi và Bộ trưởng Thống nhất Hàn Quốc.
Kwon Yong Se đã có cuộc hội đàm ở Tokyo, Nhật Bản. Trong đó hai bên nhất trí hợp tác chặt chẽ trong vấn đề Triều Tiên.
Thời gian gần đây, Triều Tiên đã thực hiện nhiều vụ phóng tên lửa ra vùng biển phía đông nước này.